Mấy ngày gần đây, bộ tượng 12 con giáp trưng bày tại khu du lịch Hòn Dáu, quận Đồ Sơn, Hải Phòng.
Đã nhận không ít ý kiến trái chiều từ phía dư luận.
Nguyên nhân là bởi các bức tượng tương ứng với mỗi con giáp đều mang hình dạng con người khỏa thân.
Vì vậy, bên cạnh một số ý kiến cho rằng khu tượng thể hiện văn hóa phồn thực.
Phù hợp với tín ngưỡng thờ sinh thực khí thì cũng có nhiều ý kiến phản bác cho rằng.
Bộ tượng trên là dung tục phản cảm, chưa đạt yêu cầu của tác phẩm nghệ thuật, cần phải dẹp bỏ.
Xét từ bất cứ góc độ nào thì không gian công cộng cũng chính là không gian văn hóa.
Chúng ta đang cần có thêm nhiều tác phẩm nghệ thuật đích thực, góp phần làm sống động không gian công cộng.
Bồi đắp và nâng cao nhận thức thẩm mỹ của công chúng.
Nhưng việc làm này cần được kết hợp với hành động kiên quyết loại bỏ những tác phẩm phản cảm, dung tục.
Lần đầu tiên tại Việt Nam, một cuộc khảo sát về chỉ số hài lòng của người bệnh với bệnh viện công.
Được tổ chức độc lập phối hợp với Bộ Y tế thực hiện.
Báo Tuổi Trẻ hôm nay có bài viết Người bệnh chưa hài lòng điều gì?
Theo cuộc khảo sát này, thì người bệnh hài lòng nhất về chỉ số khả năng tiếp cận dịch vụ khám chữa bệnh.
Trong khi yếu tố kém hài lòng nhất là cơ sở vật chất, phương tiện phục vụ người bệnh.
Thu thuế Facebook, Google đá qua đá lại là nhan đề bài viết đáng chú ý.
Được đăng tải trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Để quản lý thu thuế đối với loại hình kinh doanh thương mại điện tử tại Việt Nam như Google, Facebook.
Bộ Tài chính vừa xây dựng một mục riêng về quản lý thuế đối với hoạt động thương mại điện tử tại dự thảo luật quản lý thuế.
Theo đó, Bộ Tài chính muốn Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng khấu trừ thuế.
Khi phát sinh giao dịch thanh toán với Facebook, Google.
Trong khi Ngân hàng Nhà nước cho rằng mình không có thẩm quyền nên không thể chủ trì cũng như thực thi việc này.
Theo nhiều chuyên gia, đề nghị của Bộ Tài chính là một cách quản lý tốt để có thể thực hiện.
Thế nhưng phía Bộ cần giải quyết được bản chất của những khoản thanh toán qua hệ thống ngân hàng cho mục đích gì?
Nếu không tách bạch, không có hướng dẫn cụ thể thì sẽ dẫn đến tình trạng tận thu, thuế chồng thuế.
Còn trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết tiết lộ đời tư trẻ em sẽ bị phạt tới 50 triệu đồng.
Một trong những nội dung quan trọng mà dự thảo của Bộ Lao động Thương binh Xã hội đang lấy ý kiến đó là quy định về việc.
Vi phạm quy định về cấm công bố tiết lộ thông tin về đời sống riêng tư bí mật của trẻ em sẽ bị phạt lên đến 50 triệu đồng.
Chia sẻ băn khoăn về thực tiễn không có ít tiền lệ.
Các quy định của luật đề ra hoành tráng nhưng quá trình thực hiện lại đầu voi đuôi chuột.
Một lãnh đạo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thừa nhận luật trẻ em ban hành từ năm hai nghìn.
Thực tế đến nay là chưa xử lý được bao nhiêu.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang tiến hành tổng kết.
Nếu tồn tại do luật thì phải sửa luật, do thực hiện thì phải tổ chức lại thực hiện.
Chấn chỉnh, tăng cường tuyên truyền, giải thích, yêu cầu cơ quan quản lý đẩy mạnh các biện pháp.
Nếu luật quy định mà không thực hiện được, không sát với thực tế, vượt quá khả năng thực tế thì ta phải xem lại.
Với mục tiêu bảo đảm công bằng an sinh xã hội, 10 năm qua kết luận số 20 của hội nghị lần thứ 6.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10 về cải cách tiền lương, bảo hiểm xã hội đã được triển khai.
Nhưng đến nay đã bộc lộ nhiều bất cập.
Cải cách tiền lương và bảo hiểm xã hội cần mạnh mẽ và toàn diện là bài viết được đăng trên báo Hà Nội Mới.
Theo đánh giá, những năm gần đây thu nhập của người lao động chỉ đủ chi trả cho nhu cầu vật chất.
Tối thiểu, chưa có điều kiện để nâng cao đời sống văn hóa tinh thần.
Từ đó nhiều kiến nghị cho rằng cải cách chính sách tiền lương phải theo hướng.
Tiền lương phải bảo đảm giá trị thực, bảo đảm cuộc sống của cán bộ, công chức, người lao động.
Và có tích lũy, trả lương theo vị trí việc làm gắn với chất lượng, năng suất lao động.
Quy chế tuyển sinh đại học hệ chính quy năm nay yêu cầu các trường đại học cao đẳng.
Phải công bố tỷ lệ sinh viên có việc làm sau 12 tháng kể từ khi tốt nghiệp của 2 năm gần nhất trong đề án tuyển sinh.
Nhìn vào số liệu này ở một số trường có thể thấy những con số đẹp nhưng lại thiếu thuyết phục.
Mập mờ việc công bố tỷ lệ sinh viên có việc làm là bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Nhìn vào số liệu của các trường công bố trong đề án theo mẫu của bộ thì khá thất vọng.
Tỷ lệ này chỉ gồm thống kê số lượng sinh viên tốt nghiệp theo khối ngành chứ không theo từng ngành cụ thể.
Đây cũng chỉ là số lượng sinh viên có việc làm sau khi ra trường 12 tháng, không phân biệt đúng ngành hay không.
Trong đó, nhiều trường không nêu rõ số lượng sinh viên được khảo sát và có phản hồi như quy định.
Trong mục ba công khai trên website nhiều trường hiện vẫn chưa thấy thông tin này.
Trong khi đó, hiện nay các trường đều đã thông báo tuyển sinh và thí sinh thì cũng sắp bước vào thời gian nộp hồ sơ đăng ký dự thi.
Chẳng lẽ quy định này đặt ra chỉ để cho có?
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo hôm nay của truyền hình Nhân dân.